Từ sau ngày nước nhà thống nhất, Đảng và Nhà nước đã thực hiện nhiều chính sách để đời sống an sinh của các đồng bào di cư được ổn định, phát triển hài hòa, cân đối, bền vững và luôn giữ được bản sắc dân tộc vốn có.
Dẫu vậy, bên cạnh các chương trình di dân theo kế hoạch, làn sóng di dân tự do vẫn diễn ra ồ ạt, mất kiểm soát, dẫn đến những hệ lụy không thể giải quyết một sớm một chiều.
Trong đó phải kể tới cuộc di cư lớn của đồng bào các dân tộc thiểu số phía Bắc trên miền đất đỏ Tây Nguyên.
Hàng nghìn người dân ở các tỉnh phía Bắc bỏ lại bản làng cố hương, gửi lại những ký ức đói nghèo để mang theo khát vọng đổi đời đến với Tây Nguyên bằng con đường di cư tự do.
Tuy nhiên, thực tế lại không như mong đợi. Phần lớn những người trong số họ khởi điểm với hoàn cảnh kinh tế khó khăn, trình độ học vấn thấp.
Thiếu sự chuẩn bị kỹ lưỡng cho tương lai. Bắt đầu lại tại vùng đất mới khiến họ phải đối diện với đời sống bấp bênh, khó khăn.
tuy nhiên thực tế lại không nhiều mong đợi phần lớn những người trong số họ khởi điểm với hoàn cảnh kinh tế khó khăn trình độ học vấn thấp

tuy nhiên thực tế lại không nhiều mong đợi phần lớn những người trong số họ khởi điểm với hoàn cảnh kinh tế khó khăn trình độ học vấn thấp

Trước những thực trạng bi quan ấy, theo sự chỉ đạo của Đảng và Nhà nước, chính quyền sở tại tại đây đã thực hiện nhiều chính sách nhằm cải thiện ổn định đời sống cho bà con.
Tuy nhiên, những khu nhà kiên cố được xây lên nhưng vẫn không thu hút được người tới sinh sống. Bởi với những tục lệ được thiết lập một cách nghiêm ngặt, đồng bào các dân tộc thiểu số di cư sẽ không sinh sống tại nơi không đáp ứng đúng các phong tục cư trú của họ.

Ra nơi ở mới. Đưa chúng tôi đi thăm lại làng cũ, ngôi làng được coi như một ốc đảo, chỉ cần một trận mưa to là làng lại bị chia cắt với bên ngoài.
Cũng vì cái ốc đảo đó mà đời sống của người dân không khá lên được. Trong làng có đến hơn 80% là số hộ đói nghèo.
Thay cái màu đói nghèo ấy, bây giờ nơi ngôi làng cũ ở đã trở thành những cánh đồng thẳng cánh cỏ bay.

Cây cầu này, cây suối này là bà con đấy, các con này, các cháu này, các ông già này, khi đau đớn đấy, muốn đi bệnh viện khó khăn.
Nó ngập, đi không được, phải có thuyền, phải có cái máng mới đi được.
Thì như vậy tôi có ý nghĩa là di chuyển từ bên kia, từ làng cũ qua làng mới, mục đích là để thuận lợi cho các cháu chắt, thuận lợi cho cụ già đi trị bệnh.
Khi chưa di chuyển ở cái làng cũ qua làng mới thì.
Có bao nhiêu hộ dân và đời sống kinh tế của những hộ dân ở cái thời đấy nó như thế nào ạ?
Trước khi dân qua là bên là quốc lộ 25 á, hồi trước á, là liên tỉnh lộ 7, bây giờ liên tỉnh 25. Quốc lộ.
25. Dân sống bên này hồi trước thôn làng Lê Trung ấy là chỉ 30 hộ thôi.
Còn dân đi học hành là ít mà không có trường học.
Cho nên là cuộc sống vất vả lắm, khó khăn lắm, phức tạp lắm.
Cho nên chúng tôi qua.
Bên này huy động bà con nông dân qua quốc lộ 25 mục đích thuận lợi, thuận tiện.
Như vậy thì từ đó tới đây, từ 80 đến đây là cuộc sống của nhân dân sống trên quốc lộ 25 này rất phấn khởi, thuận lợi, thuận tiện.
Vui vẻ, các con cháu đi học hành tiến tới, vui vẻ, sung sướng.
Ra đi vận động mất nhiều thời gian không ạ?
Cũng mất nhiều thời gian nhưng mà ăn thua cái khả năng của mình thôi.
Nhưng mà lúc đó thì.
Khoảng bao nhiêu tuổi lúc đó? Hồi đó là 30 tuổi.
Nhưng mà xuất phát từ một cái điểm nào mà già lại?
Có một ở một cái tuổi mà mới 30 tuổi mà già là nghĩ được cho cái chung cho làng là như vậy.
Tại vì mình xuất phát từ trường học.
À, xuất phát từ trường học và cái ý thức.
Nếu mà mình không có văn hóa là không có giáo dục người ta được.
Chuyện người dân bỏ nơi ở gắn bó ngàn đời và qua nhiều thế hệ để theo A Ma Nhơn ra đường làm kinh tế đã là chuyện hiếm.
Nhưng còn chuyện vận động dân làng bỏ đi tục lệ chôn chung, một hủ tục lạc hậu, kéo theo nhiều bệnh tật, tồn tại bao năm trong đời sống đồng bào cũng chỉ có Ama Nhơn mới làm được.
Mồ mả ở đây này, nếu mà không có tôi không có mồ mả đâu.
Nếu mà chọn chung thì được, bây giờ là chọn riêng thì không có đất.
Không có đất để mà chôn chung, chôn riêng.
Cho nên hồi trước là chân chung.
Thì tôi vận động bà con phải chôn riêng.
Thì nó có vệ sinh hơn.
Nhưng mà chân chung là mất vệ sinh.
Cho nên bây giờ bà con rất phấn khởi.
Gần 30 năm sau ngày rời làng, cuộc sống của người dân làng A Ma Nhơn đã có nhiều đổi thay.
Cuộc sống của họ nhờ có già làng Ama Nhơn đã bước sang một trang mới.
Năm nay hai chị có khỏe?
Không? Khỏe chú, chào chú. Tay chú.
Vui không?
Làm ăn như thế nào có khác.
Không?
Nên cố gắng nha, cố gắng nha.
Để mà xóa đói giảm nghèo á là chúng ta phải cố gắng hết sức cố gắng.
Thứ nhất là chúng ta phải đoàn kết với nhau, ta mới làm được tất cả mọi mặt.
Tất cả các con các cháu cho đi học hành tiến tới.
Học mới hiểu mới biết được cuộc đời.
Thì mặc dù cuộc đời của mình khó khăn chăng nữa, mình cố gắng kiên trì.
Sẽ đến nơi đến chốn. Đó.
Tay làm 20 ngày nhá.
Chuyện rời làng diễn ra đã gần 30 năm.
Nhưng mọi người ở đây đều nhớ đến cách thức vận động của Ama Nhơn.
Và cái ơn lâu dài đối với già làng.
Trong thời gian ngắn ngủi tại đây, nghệ sĩ nhiếp ảnh Huy Tịnh tranh thủ tác nghiệp.
Ghi lại những hình ảnh sinh hoạt thường ngày của người dân.
Trò chuyện với Hờ Loan, một cô gái trẻ tuổi người Jrai không được chứng kiến cảnh rời làng.
Cô chỉ nghe lời cha mẹ kể lại, nhưng cô biết rằng nhờ có A Ma Nhơn mà cuộc sống của mình được đổi mới.
Em bao nhiêu tuổi?
Dạ, năm nay em 24.
Lúc mà em sinh ra là ở cái làng mới đây rồi phải không?
Em có biết cái gốc gác cái làng cũ của em ở hồi xưa không?
Làng cũ hồi xưa thì em biết thông qua là bố mẹ kể hay là thông qua một cái thông tin nào em biết?
Dạ em nghe bố mẹ em kể lại.
À, đúng rồi, kể lại thứ làng.
Giữa cái em sống, em cảm nhận ở cái làng mới này với lại so cái của mẹ kể lại ở làng cũ thì em thấy ra sao?
Dạ, em thấy là.
Thì em thấy thì thời bây giờ thì nó tốt hơn và nó thuận lợi nhiều hơn cho bọn em.
Nhưng ngày xưa thì bố mẹ em rất là khổ, là khó khăn về con đường.
Đường đi cũng khó khăn mà trường học thì cũng rất là xa.
Nhiều lúc chiều tối đi thì làng cách trường thì quá xa, con đường thì quá xa.
Phải đi vào tít tận phía sau nữa.
Mà đường thì rất là khó đi.
Mà mỗi lần nước lớn thì lại ngập nước thì nhiều lúc cũng không đi học được.
Rồi phải lội.
Rất là lúng lầy, rất khó.
Bây giờ thì tận nhiều.
Rồi em có biết cái người có công lớn khi mà vận động được bà con chuyển từ làng cũ sang làng mới này là ai không?
Dạ có ông A Minh Nhơn.
Maa nyuonh.
Thế rồi khi em có cái cảm nhận như thế nào về già làng Ama Nhơn?
Và em có cảm nhận là già làng A Nhơn là một người rất là tốt.
Là một người mà đáng để cho chúng em phải học hỏi.
Là một người có trách nhiệm.
Nói chung là từ khi bố mẹ em kể là ngày xưa ở trong làng cũ cũng vậy.
Cũng rất là hay giúp đỡ bà con.
Đến khi về làng mới cũng vậy, giúp đỡ cũng cố gắng vận động bà con là cố gắng làm ăn.
Chứ không để giống như ngày xưa nữa.
Đến hôm nay, làng A Ma Nhơn có hơn 120 hộ.
Đa số con em của làng được học hết cấp 3.
Có nhiều em đã đi học đại học, trung cấp.
Và cũng từ chính cái làng mà trước đây có hơn 80% số hộ trong làng xếp loại nghèo đói, thì đến nay đã xóa sạch.
Hơn 80% số hộ có xe mô tô.
Hộ có điện thắp sáng.
Số hộ có tv.
Đó thực sự là những con số biết nói.
Từ cái đời sống hết sức khó khăn, đi lại hết sức khó khăn.
Cũng như là làm ăn phát triển kinh tế cũng hết sức khó khăn.
Thì từ khi ra cái sống tại cái.
Làng mới, làng A Bên Nhân.
Hiện giờ đấy thì đời sống của bà con từ đời sống vật chất cũng như đời sống tinh thần được nâng cao, cải thiện hết sức rõ rệt.
Đa số các hộ dân thì đều có tivi, xe máy.
Có hộ khá giả hơn thì coi như là có máy cày, máy xới.
Gần 30 năm đã qua, chuyện về người mạnh dạn vận động người dân rời làng vẫn còn trong tâm trí của nhiều người Jrai.
Ở ngôi làng A Ma Nhơn.
Giờ đây, Ama Nhơn đã nhiều tuổi nhưng sức còn khỏe.
Nhờ đó mà dân làng vẫn có thể nương tựa, cậy nhờ vào ông.
Bây giờ công việc của ông không phải là rời làng nữa.
Mà hàng ngày răn dạy con cháu, động viên buôn làng chấp hành tốt chủ trương chính sách pháp luật của nhà nước.
Cuộc đời của mình ấy là ba thời gian.
Thứ nhất là cha mẹ, thứ hai là thầy, thứ ba là xã hội.
Đó là ba thầy dạy.
Đó là cuộc đời, cuộc sống của con người là như vậy.
Không phải là chỉ một đâu, ba không.
Cho nên chú trọng đến thời gian thầy dạy.
Ta mới tài được, ta mới dời được.
Chú ý ở tất cả các bài nào á, học cho nó thuộc lòng thật kỹ.
Khi thi đừng có chép của bạn bè.
Tự mình thì mình làm, tự nhiên mình làm.
Tay mình giỏi như vậy.
Như vậy mà đang con người, đang là học sinh tại rồi.
Đó là tương lai của cuộc sống của các.
Đó là cuộc đời, cuộc sống của chúng ta tương lai.
Có nghe không?
Ông cũng không quên trách nhiệm.
Luôn nhắc nhở người dân trong làng những việc hết sức thiết thực.
Như đi xe máy không được đi nhanh, rồi phải đội mũ bảo hiểm.
Cứ thế, ngày qua ngày, A Ma Nhơn cóp nhặt và dâng hiến những kiến thức của mình cho sự phát triển của buôn làng.
Cuộc sống vẫn tiếp diễn theo vòng quay không ngừng.
Nhưng chắc chắn một điều là nhiều thế hệ người Jrai ở ngôi làng mang tên Ama Nhơn sẽ còn nhớ mãi về công lao của già làng.
A Ma Nhơn đã trở thành ngôi làng độc nhất vô nhị ở Việt Nam mang tên người còn sống.